Bộ Công an cho biết đã cấp được khoảng 16 triệu căn cước công dân số định danh trong tổng số hơn 90 triệu công dân.
Ước lượng còn khoảng 80 triệu công dân chưa được cấp căn cước công dân này.
Trong đó người dưới 14 tuổi là khoảng 30 triệu, tức là còn khoảng 50 triệu công dân nữa cần phải được cấp căn cước công dân.
Bộ Công an khẳng định có thể hoàn thành việc cấp mã số định danh cho toàn bộ công dân trước ngày 1 tháng 7 năm 2021 khi luật cư trú chính thức có hiệu lực.